Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 đã bế mạc. Theo nhận xét của cử tri, kỳ họp này có nhiều đổi mới về chất lượng và nội dung, nhất là phần chất vấn và trả lời chất vấn.
Các vấn đề nóng được bàn thảo một cách công khai dân chủ đã làm hài lòng người dân trong cả nước.
Các đại biểu trả lời thì không phải trả lời một chuyên đề nào cả, mà trả lời nào trên cơ sở thực tế trong năm vừa qua các đại biểu Quốc hội, các đại biểu mà được trả lời đó làm những việc gì và không làm được gì, cần phải sửa cái gì.
Đấy mới là cái mới của Quốc hội. Cái thứ ba nữa là Quốc hội lần này thì đã được có tín nhiệm đối với nhân dân, đối với trong nước, tin tưởng hơn trong một số những cái việc đã làm như trên.
Nó nổi bật lên là gì? Là kết quả chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Đối với tư lệnh ngành và các người có trách nhiệm khác ở Quốc hội, mọi trả lời chất vấn đều rất tốt, đều nói lên tinh thần trách nhiệm của các tư lệnh ngành.
Nói chung, tất nhiên trong cái thành công ấy là cũng có những cái hạn chế. Hạn chế đầu tiên là tôi thấy là cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo là có những cái nó loanh quanh và nó đổ cho khách quan.
Việc chất vấn.
Các vị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành tôi thấy nó tốt hơn, rõ ràng hơn, mạch lạc hơn và việc trả lời của các vị bộ trưởng cũng rõ ràng hơn, tôi cho rất tốt.
Có điều là chúng tôi rất quan tâm đến Bộ Công Thương làm sao mà phải cổ phần hóa 100% các doanh nghiệp nhà nước kịp thời.
Bởi vì để quá lâu rồi.
Trong kỳ họp này thì Quốc hội cũng đã tổ chức lấy phiếu đánh tín nhiệm đối với các cái 48 cái chức danh do Quốc hội bầu và quản lý.
Thì thấy là thông qua cái việc mà đánh giá cái lấy phiếu tín nhiệm đó cũng là cái bước để giúp cho Quốc hội cũng như là toàn thể cử tri nhìn nhận đánh giá chung được những cái người, những cái vị trí.
Mà có cái vai trò trong Quốc hội và trong cái bộ máy của nhà nước nhìn nhận lại trong nửa nhiệm kỳ chúng ta đã làm được những gì và các cái ngành đã làm được gì, những cái gì còn hạn chế cần phải tiếp tục sửa chữa.
Đấy là một cái bước tiến mà tôi thấy là cũng là một cái mà đáng ghi nhận.